Trong ngày mai ở Bắc Bộ trời vẫn còn tình trạng nhiều mây, se lạnh về đêm và sáng.
Nhưng thời điểm trưa chiều mây giảm, trời có thể hứng nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ khá cao.
Phổ biến trong khoảng là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Tuy nhiên thời tiết sẽ thay đổi dần từ khoảng chiều tối và đêm ngày 26 sang ngày 27.
Với tác động của khối không khí lạnh được tăng cường yếu, mưa sẽ xuất hiện trở lại dưới diện giải rác.
Nhiệt độ cũng có xu hướng giảm, trời rét về đêm và sáng trong ngày Chủ nhật cuối tuần.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất là từ 21 đến 24 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ trong ngày đầu tuần.
Nhưng vẫn còn ở ngưỡng trời lạnh.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai, trời cũng nhiều mây và sáng sớm.
Sau đó thì ban ngày nắng lên và nhiệt độ tăng cao, đạt mức là từ 28 đến 33 độ.
Có nơi ở Tây Bắc đạt mức nắng nóng nhẹ.
Sau đó từ đêm ngày 26, không khí lạnh xuất hiện khiến nhiệt độ giảm mạnh.
Từ 4 đến 5 độ và cao nhất là 30 độ trong ngày 27 và ngày 28, có nơi còn cao hơn.
Lùi xuống khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt cũng tiếp tục tăng trong ngày mai, phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Vùng núi phía Tây có thể lên đến mức là 35 độ, trời nắng nhiều.
Sau đó từ khoảng ngày 27, dưới tác động của khối không khí lạnh, khu vực cũng có mưa giải rác trở lại.
Sau đó thì giảm nhanh, nhiệt độ giảm.
trời chiều không quá ba mươi độ trời nắng nhiều
Độ trong ngày 27 và ngày 28, đêm và sáng trời se lạnh.
Không khí lạnh yếu đợt này không đủ để tác động lên khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong cả 3 ngày tới, thời tiết ổn định khi trời nắng nhiều, hầu như là không mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Thời tiết tại khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chủ đạo vẫn là nắng nhiều.
Trưa chiều thì có mưa ở một vài nơi, nhiệt độ trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Khoảng chiều tối ngày 27 và ngày 28, khả năng sẽ.
Có mưa rông rải rác tại Nam Tây Nguyên, cục bộ có điểm có mưa rông khá.
Tại khu vực Nam Bộ, thời tiết chủ đạo vẫn là nắng nhiều, trưa chiều thì có mưa vài nơi.
Nhiệt độ ban trưa trong khoảng là từ 32 đến 35 độ tại Nam Bộ.
Riêng miền Đông có nơi còn trên 35 độ.
Khoảng chiều tối ngày 27 và ngày 28, khả năng có mưa rông rải rác.
Cục bộ ven biển miền Đông có điểm có mưa rông với lượng khá.